Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay phổ biến ở ngưỡng từ 24 đến 27 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận thời tiết còn duy trì trạng thái tốt.
Trong ngày phổ biến có mây thay đổi và có nắng, mưa rông chỉ xuất hiện ở diện một vài nơi.
Nên nhiệt dịu mát trong ngưỡng từ 20 đến 29 độ cho các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Đối với các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận, nhiệt độ cao hơn, phổ biến trong khoảng 22 ba mươi hai độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết ban ngày vẫn khô ráo và nắng nhiều.
Nắng nóng cục bộ xuất hiện tại các tỉnh miền Đông của Nam Bộ như Tây Ninh, Bình Phước, Đồng Nai và cả thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhiệt độ cao nhất sấp xỉ trong khoảng 35 độ.
Sau đó sang đến ngày 15, 16, tuy vào ban ngày vẫn có nắng, nhưng vào chiều tối và đêm những đám mây rông từ biển đưa vào.
Có thể gây mưa rông cho khu vực.
Mưa sẽ tập trung nhiều hơn tại các tỉnh phía Nam Tây Nguyên.
Cũng như là một số tỉnh thuộc miền đông của Nam Bộ.
Do có mưa nên sẽ phần nào làm giảm đi không khí oi bức vào ban ngày.
Tuy nhiên bà con cần đề phòng vì trong cơn rông có thể xuất hiện tố lốc, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Trên khu vực Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Chủ yếu gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4, trời phổ biến ít mưa, thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.